Chương trình Lương thực Thế giới của Liên Hợp Quốc đã cảnh báo số người phải đối mặt với tình trạng mất an ninh lương thực.
Có thể tăng gần gấp đôi trong năm nay lên 265 triệu người do suy thoái kinh tế vì đại dịch COVID-19.
Tại Việt Nam, khả năng gia tăng trong những tháng tới cũng được các chuyên gia nhận định.
Có thể tăng lên khi có nhiều người dân bị ảnh hưởng bởi đại dịch.
Trong 5 năm qua, nghèo đói luôn là mối quan ngại lớn nhất của người dân Việt Nam.
Vào năm 2020, những quan ngại này có khả năng gia tăng trong những tháng tới.
Nguyên nhân là bởi những ảnh hưởng của Covid-19 mang lại dẫn đến tình trạng thất nghiệp tăng cao và giảm thu nhập của người dân. Trong những cái vấn đề mà đáng quan ngại cho người dân thì đói nghèo cộng với cả môi trường và tham nhũng biển đảo là những cái yếu tố nổi cộm mà luôn luôn được nhắc đến, trong đó nói đói nghèo được nhắc đến đầu tiên. Qua đây chúng ta cũng có thể thấy được là mặc dù là kinh tế tăng trưởng trong những năm qua 6-7% nhưng mà cũng rất là nhiều người vẫn đang ở.
Trong cái nhóm là vừa mới thoát nghèo, cận nghèo và có thể có cái nguy cơ là nghèo lại, và rõ ràng là cái nguy cơ đấy sẽ lớn hơn rất là nhiều trong cái qua cái hậu quả của dịch Covid-19 hiện nay.
Theo báo cáo kết quả chỉ số hiệu quả quản trị và hành chính công năm 2019 được công bố cuối tháng 4 vừa qua.
Trước khi Việt Nam bị ảnh hưởng của dịch Covid-19, đói nghèo, tăng trưởng kinh tế và môi trường đã là những vấn đề người dân quan ngại nhất.
Trong đó, lao động và việc làm tiếp tục nằm trong nhóm 4 vấn đề người dân quan ngại nhất từ năm 2015, bất chấp nền kinh tế tăng trưởng nhanh.
Và tạo ra nhiều việc làm mới.
Những ảnh hưởng của đại dịch Covid-19 trong giai đoạn hiện nay sẽ khiến nhiều người dân rơi vào tình trạng đói nghèo.
Dẫn tới việc thiếu và không có nguồn lực dự phòng trong tương lai.
Thách thức lớn nhất là những người nghèo, những người có hoàn cảnh khó khăn, không có nguồn thu nhập.
Bên cạnh đó là những lao động thất nghiệp, bị mất việc làm do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Dịch bệnh kéo dài sẽ dẫn đến việc không có nguồn thu và người dân không thể bảo đảm được mức sống tối thiểu của bản thân và gia đình.
Vì vậy, đây là thời điểm chúng ta cần chung tay để hỗ trợ những người dân có hoàn cảnh khó khăn và bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch bệnh.
Xác định rõ tầm quan trọng của việc chung tay hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Chính phủ và các cấp ban ngành tại Việt Nam đã có nhiều chính sách, giải pháp để hỗ trợ người nghèo, người yếu thế, người lao động.
Các đối tượng không bảo đảm mức sống tối thiểu nhằm bảo đảm an sinh, góp phần giữ vững ổn định xã hội.
Đồng thời bảo đảm phục hồi kinh tế sau khi dịch bệnh được khống chế.
Đây cũng là những việc làm cấp bách và thiết thực nhằm hạn chế tối đa khả năng gia tăng đói nghèo do ảnh hưởng của dịch bệnh tại Việt Nam.